Liên quan đến việc giải quyết các khiếu nại của người dân về dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trong sáng và trưa nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã đến thăm hỏi một số hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án tại các khu tái định cư và tạm cư trên địa bàn quận 2.
Chuyến thăm diễn ra khi chưa có kết luận chính thức của thanh tra chính phủ về dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mặc dù trước đó Thủ tướng đã chủ đạo phải có trước ngày 15 tháng 7.
Đến thăm một số hộ dân tại khu tái định cư 17,3 ha, phường Bình Khánh, quận 2.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã thăm hỏi về hoàn cảnh gia đình.
Điều kiện ăn ở, sinh hoạt và việc làm của các hộ dân trước và sau khi tái định cư.
Tại khu tạm cư An Phú, quận 2, ngoài việc thị sát điều kiện ăn ở sinh hoạt của người dân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng tìm hiểu nguyên nhân vì sao người dân chưa chịu rời gia đình.
Về các khu tái định cư để ổn định cuộc sống.
Chia sẻ với Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, một số hộ dân mong muốn lãnh đạo thành phố.
Quan tâm giải quyết sớm các vấn đề bức xúc của dân, tạo điều kiện để người dân ổn định chỗ ở.
Cải thiện cuộc sống tại các khu tạm cư.
Liên quan đến việc giải quyết các khiếu nại của người dân về dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mới đây, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định thành lập tổ công tác giải quyết các trường hợp kiến nghị.
Về thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư đối với các trường hợp khiếu nại về nội dung.
Nằm trong danh hay ngoài danh quy hoạch.
Sau khi có kết luận của Thanh tra Chính phủ và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Sẽ có văn bản trả lời người dân chậm nhất không quá một tháng.